Tại Vĩnh Long, đoàn công tác của Bộ Giao thông Vận tải đã có buổi làm việc với ba tỉnh Vĩnh Long, Tiền Giang và Đồng Tháp.
Đại diện Bộ Giao thông Vận tải nhấn mạnh đây là hai dự án giao thông trọng điểm, cấp bách của quốc gia.
Vì thế các địa phương có dự án đi qua cần tập trung thực hiện tốt công tác giải phóng mặt bằng.
Khẩn trương bàn giao để sớm triển khai dự án theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Ngoài việc giải phóng mặt bằng, hỗ trợ tái định cư cho các hộ dân trong vùng dự án.
Các địa phương cần đẩy nhanh tiến độ di rời các công trình kỹ thuật trong vùng dự án.
Phấn đấu đến tháng 7 năm 2020, khởi công gói thầu của dự án xây dựng cầu Mỹ Thuận 2 phía tỉnh Vĩnh Long.